Như thế nào? Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay. Đối với viêm amidan.
Thì có thể gây ra những biến chứng như thế nào thưa bác sĩ? Viêm amidan thông thường là do nhiễm virus và có thể tự khỏi trong vòng 5 đến 7 ngày. Tuy nhiên có khoảng 30% các trường hợp viêm amidan là do nhiễm vi khuẩn và có thể gây các biến chứng bao gồm biến chứng tại chỗ, biến chứng vùng kế cận và biến chứng toàn thân. Biến chứng tại chỗ của viêm amidan là viêm tấy hoặc áp xe quanh amidan. Bệnh nhân sẽ có các biểu hiện đau họng tăng hơn so với các trường hợp viêm amidan thông thường, khó nuốt, khó há miệng, chảy dãi. Tất cả các trường hợp này bệnh nhân nên đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị.
Viêm amidan cũng có thể gây các biến chứng kế cận như viêm tai giữa, viêm VA, viêm mũi xoang hoặc các biến chứng như áp xe cạnh cổ.
Viêm amidan gây các biến chứng toàn thân như viêm khớp, viêm cầu thận hoặc là các biến chứng nhiễm trùng huyết. Tất cả các trường hợp này, bệnh nhân nên đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, thăm khám và điều trị.
Vậy thì khi nào cần cắt amidan và cắt amidan thì có ảnh hưởng tới sức khỏe hay không?
Phẫu thuật cắt amidan có thể nói là phẫu thuật được thực hiện nhiều nhất trong chuyên khoa tai mũi họng.
Rất nhiều gia đình khi con nhỏ mới viêm amidan một vài đợt đã liên hệ với bác sĩ để phẫu thuật cắt amidan.
Tuy nhiên đây là một quan niệm rất sai lầm. Phẫu thuật cắt amidan có những chỉ định rất hạn chế.
Chúng ta chỉ thực hiện phẫu thuật cắt amidan khi amidan viêm tái diễn quá nhiều lần làm mất chức năng bảo vệ cơ thể.
Một năm nếu viêm trên 7 lần hoặc 2 năm liên tiếp, mỗi năm viêm trên 5 lần hoặc 3 năm liên tiếp, mỗi năm viêm trên 3 lần thì mới có chỉ định phẫu thuật cắt amidan.
Thứ hai là những trường hợp mà amidan quá phát gây ngủ ngáy hoặc ngưng thở khi ngủ.
Thì cũng cân nhắc chỉ định phẫu thuật cắt amidan. Thứ ba là cân nhắc chỉ định phẫu thuật cắt amidan ở những trường hợp bệnh nhân có khối ở amidan nghi ngờ là u amidan.
Bác sĩ có thể chia sẻ thêm về lưu ý trước và sau khi cắt amidan ạ?
Có thể cắt amidan ở bất kỳ lứa tuổi nào. Tuy nhiên, đối với trẻ nhỏ nên cắt amidan sau 4 tuổi.
Đôi khi chúng ta có thể cắt amidan ở lứa tuổi nhỏ hơn với những trường hợp amidan quá phát gây ngưng thở khi ngủ.

Phẫu thuật cắt amidan không phải là phẫu thuật cấp cứu nên ta nên lựa chọn thời điểm tốt nhất để thực hiện phẫu thuật cắt amidan, giúp cho cơ thể phục hồi nhanh sau phẫu thuật.
Đối với phụ nữ, không nên cắt amidan trong thời kỳ kinh nguyệt hoặc xung quanh thời kỳ mang thai.
Đối với các trường hợp như điều trị ung thư hoặc mắc các bệnh tan máu bẩm sinh cũng không nên phẫu thuật cắt amidan.
Vậy thì làm thế nào để dự phòng và tránh tái phát viêm amidan thưa bác sĩ?
Sau khi phẫu thuật cắt amidan nên ăn những thực phẩm mềm, nguội, lỏng, mát.
Để không làm tăng nguy cơ chảy máu sau cắt amidan.
Các thực phẩm nên được lựa chọn là các cái thực phẩm giàu đạm, các loại thịt đỏ, cá hồi, gan, các loại rau quả nên được hầm nhừ, khoai tây hầm nhừ, rau dền hầm nhừ, các loại quả xay ví dụ như sinh tố bơ xay với sữa chua.
Bệnh nhân không nên ăn những thức ăn quá nóng có thể tăng nguy cơ chảy máu sau cắt amidan.
Không nên khạc nhổ.
Nếu như có biểu hiện chảy máu sau cắt amidan thì nên được đến cơ sở.
Y tế gần nhất để được thăm khám và xử trí.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của ANTV.
Phẫu thuật amidan không quá phức tạp nhưng cũng không loại trừ các biến chứng có thể xảy ra.
Nhất là ở các trường hợp mắc chứng máu khó đông hay một số bệnh về vòm họng khác.
Vì vậy, để có kết quả phẫu thuật tốt nhất, người bệnh nên đến các bệnh viện có chuyên khoa tai mũi họng và phối hợp chặt chẽ với các chuyên khoa liên quan.
Để được hỗ trợ kịp thời.
Trong những trường hợp phức tạp. Hiện nay, các trung tâm tai mũi họng phần lớn chỉ chẩn đoán và phẫu thuật điều trị bệnh lý tai mũi họng đơn thuần.
Chưa tập trung phát triển chuyên sâu về mảng thanh học, thính học tiền đình.
Đây là các chức năng giọng nói, nghe, giữ thăng bằng, cần phục hồi của bệnh nhân.
Để phát triển mảng này, cần có trang thiết bị hiện đại giúp chẩn đoán khách quan.
Có chuyên gia được đào tạo chuyên sâu cũng như có sự phối hợp giữa các chuyên khoa để xây dựng các phác đồ điều trị hiệu quả.
Với hệ thống thiết bị máy móc hiện đại, đội ngũ y bác sĩ giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, đội ngũ nhân viên y tế tận tình chu đáo.
Trung tâm Tai Mũi Họng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẵn sàng đáp ứng mọi yêu cầu khám chữa bệnh kỹ thuật cao của người bệnh.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên.